Hiện tỷ giá trung tâm giữa đồng Việt Nam và đô la Mỹ được Ngân hàng Nhà nước công bố ở mức 23.
Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ. Tại các ngân hàng thương mại, sáng nay giá đô la tăng nhẹ.
Cụ thể, giá đô la tại BIDV được niêm yết ở mức 23.120 đến 23.300 Việt Nam đồng trên một đô la.
Tại Techcombank, giá đồng bạc xanh tăng 15 đồng ở cả chiều mua vào và chiều bán ra.
So với phiên giao dịch trước, niêm yết ở mức 23.105 đến 23.305 Việt Nam đồng trên 1 đô la.
Tại Vietcombank, giá đô la được niêm yết ở mức 23.080 đến 23.290 Việt Nam đồng trên một đô la.